Hơn 50 gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại xã Sơn Hải, huyện Lục Ngạn, tỉnh Bắc Giang.
Vừa nhận được những phần quà từ quỹ từ thiện Willing Capital.
Quỹ mạng lưới lãnh đạo nữ quốc tế tại Hà Nội.
Ban điều hành quỹ tử thiện đã cùng với Hội Chữ thập đỏ của tỉnh Bắc Giang.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Lục Ngạn và chính quyền xã Sơn Hải.
Đã tận tay trao những phần quà cho người dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Sơn Hải là một xã đặc biệt khó khăn, vùng sâu vùng xa của huyện Lục Ngạn.
Dân cư thừa thớt, đi lại khó khăn, xã có trên 800 hộ với hơn 40% là hộ nghèo.
Hoạt động từ thiện trao quà cho người nghèo của quỹ từ thiện Willing Capital.
Sẽ phần nào san sẻ những khó khăn và động viên bà con nơi đây thoát nghèo.